Bão Talim đã đi vào đất liền tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc vào sáng nay.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong chiều nay, bão sẽ suy yếu rất nhanh sau khi đi vào đất liền khu vực vùng núi phía Bắc của nước ta.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão tại đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Đầm Hà Quảng Ninh gió mạnh cấp 6 giật cấp 7.
Cửa Ông và Móng Cái Quảng Ninh, Phù Liễn Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6.
Cô Tô, Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 7.
Dự báo trong chiều nay, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành một áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ chiều nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực biên giới Việt Trung với cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong tối, đêm nay và rạng sáng mai, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Với tốc độ rất nhanh, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đi vào đất liền khu vực vùng núi phía Bắc nước ta và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, một số tỉnh ở phía Nam đã có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển.
Khiến hai tàu cá bị chìm, hơn 100 ngôi nhà bị sập đổ tốc mái.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương quản lý chặt.
Cấm các phương tiện ra khơi, nhất là tàu cá, tàu du lịch, kiên quyết không cho người dân quay trở lại trên lồng bè.
Tại các tỉnh phía Nam như Bến Tre, Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cà Mau.
Có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển.
Tính đến sáng nay đã có 117 nhà bị sập đổ tốc mái.
Trong đó Bến Tre 27 nhà, Hậu Giang 14, Kiên Giang 30, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 11 và Cà Mau 34.
Ngoài ra, cơn mưa lớn kèm dông lốc mạnh cuốn bay mái tôn, khung nhà.
Và trạm biến áp 110 kV nằm trong khu công nghiệp Biên Hòa 2 tỉnh Đồng Nai.
Khiến hơn 100 doanh nghiệp mất điện.
Hai tàu cá cùng với 11 lao động của tỉnh Cà Mau đã bị chìm do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nhưng may mắn toàn bộ thuyền viên đã được cứu vớt an toàn.
Trong khi đó, chịu ảnh hưởng của bão số 1, trưa nay Hà Nội có gió to cấp 5, giật cấp 6.
Người dân gặp rất nhiều khó khăn khi lưu thông trên đường.
Trước diễn biến thời tiết mưa bão, người dân cần cẩn trọng, hạn chế di chuyển trên đường.
Tránh các tình huống đáng tiếc có thể xảy ra do rông và gió lớn.
Dự báo trước diễn biến của bão, trong nhiều giờ qua, Công an tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường lực lượng thường xuyên ứng trực, phối hợp với các ngành chức năng khác.
Vận động hỗ trợ người dân phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.
Tại Quảng Ninh, cảnh sát đường thủy huy động 100% lực lượng sẵn sàng thường trực chiến đấu.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác, bố trí phương tiện tăng cường tuần tra.
Hướng dẫn các phương tiện vận tải hàng hóa về nơi tránh trú và xử lý các tình huống phát sinh sau bão.
Tại thành phố Hải Phòng, lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Triển khai 100% lực lượng thường trực, ứng trực, phối hợp với các lực lượng khác kịp thời hỗ trợ người dân.
Tại huyện Cát Hải, huyện đảo lớn nhất và cũng tập trung mật độ rất cao các dạng hình hoạt động.
Gồm ngư nghiệp, công nghiệp, dịch vụ, du lịch, lực lượng công an huyện tập trung 100% quân số.
Tiến hành kiểm soát chặt chẽ tình hình để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đặc biệt hiện trên đảo Cát Bà còn hàng nghìn khách du lịch cả trong và ngoài nước lưu trú.
Công an huyện phối hợp với các ngành chức năng triển khai hướng dẫn, chuẩn bị phương tiện.
Vật dụng sinh hoạt, đảm bảo an toàn cho các cơ sở dịch vụ cũng như du khách.
Sẵn sàng xử lý những tình huống phát sinh.
Mặc dù bão số 1 đã suy yếu, nhưng hoàn lưu bão rộng dự báo vẫn có thể gây mưa lớn cho nhiều tỉnh phía Bắc.
Cục bộ có nơi mưa rất to gây lũ quét và sạt lở đất.
Trước tình hình này, vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp.
Ra soát các phương án ứng phó với mưa lớn, phòng tránh các tai nạn sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Với diễn biến mới của bão thì tình hình gió mạnh không còn đáng lo ngại.
Nhưng hoàn lưu rộng của bão sẽ gây mưa lớn.
Ứng phó với mưa lớn, lãnh đạo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Chịu ảnh hưởng kiểm tra rà soát, chủ động di rời sơ tán dân tại khu vực ngập sâu chia cắt.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm.
Theo phương châm 4 tại chỗ để chủ động sẵn sàng ứng phó với tình huống xảy ra lũ quét, sạt lở, chia cắt.
Chủ động biện pháp bảo đảm an toàn các hồ chứa, hồ thủy lợi sung yếu, các vị trí đê điều xuống cấp gặp sự cố chưa xử lý.
Đối với khu vực đồng bằng ven biển thì đề nghị tiếp tục rà soát, chủ động các sơ tán người dân ra khỏi các nhà yếu.
Không đảm bảo an toàn, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Đối với khu vực miền núi thì kiểm tra, rà soát chủ động di dời dân khu vực nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Chỗ này thì tôi thấy là ngay chỗ Lai Châu thì trong này không biết tình hình, chưa có thông tin mưa bão rõ vì Lai Châu, nhưng mà phải chú ý.
Bởi vì Lai Châu vừa rồi chúng tôi đi đoàn kiểm tra trung ương đi kiểm tra đến một cái nơi phải nói là 40 hộ đang có một nguy cơ sạt lở đất như tương tự như ở Kỳ Sơn.
Và tỉnh đã có phương án di dời, đã làm cơ sở hạ tầng cho nơi di dời ra.
Nhưng dân hiện nay vẫn đang ở cái khu mà nguy hiểm thì cái chỗ này cũng phải chú ý cho chỗ này.
Các địa phương cũng cần hướng dẫn phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, tránh các tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Mưa lớn cũng có khả năng xảy ra tại Quảng Ninh do ảnh hưởng hoàn lưu bão.
Dự kiến mưa lớn tại nhiều huyện miền núi của tỉnh, tập trung ở các xã biên giới của thành phố Móng Cái, nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở luôn luôn thường trực.
Địa phương đã chủ động đề phòng các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng các phương án xả lũ, điều tiết mực nước của các hồ chứa, đồng thời dự phòng từ sớm kịch bản di dời người dân đến các khu vực an toàn. Hồ chứa nước Khe Giữa ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh.

Ninh dự kiến độ khoảng 300 và thậm chí có nơi lên khoảng 400 mm. Như vậy là cái khả năng mà sạt lở rồi lũ ống, lũ quét có thể vẫn diễn ra.
Mặc dù là cơn bão đầu tiên nhưng mà Quảng Ninh đã rất chủ động và tôi tin chắc rằng là kể cả có bão có vào ở cấp bao nhiêu thì chắc chắn là thiệt hại sẽ giảm rất nhiều.
Rút kinh nghiệm từ những cơn bão trước gây hậu quả về người và tài sản, những khu vực mỏ khai thác than luôn là nơi tiềm ẩn nguy cơ sạt lở, ngập úng mỗi khi có mưa lớn.
Đặc biệt là nguy cơ sập hầm mỏ.
Do kết cấu địa chất khu vực kém bền vững, việc kiểm soát chặt chẽ lưu lượng nước chảy vào các hầm bơm, khu mỏ là yếu tố sống còn ở đây.
Tại các vị trí sản xuất ở trong hầm lò thì chúng tôi đã chuẩn bị củng cố gia cố các vị trí sản xuất.
Đặc biệt chúng tôi đã chuẩn bị cái hệ thống đường thoát nước để đảm bảo khi có nước xuống thì nước sẽ được thoát hết trong hệ thống đường ống nước, không ảnh hưởng đến các công trình ở trong hầm lò.
Lượng mưa lớn.
Không tránh khỏi các tình huống sạt lở nếu xảy ra lũ ống, lũ quét, đặc biệt là tại các khu vực miền núi.
Những tình huống xấu khác như sạt lở, ngập úng, cô lập các xã miền núi cũng đã được tính đến và các phương án di rời người dân đến những khu vực an toàn cũng đã được chuẩn bị sẵn.
Cùng với các lực lượng vũ trang biên phòng, rồi cấp ủy chính quyền, rồi lực lượng công an xã, công an viên chúng tôi thường trực 24/24.
Và khi mực nước đang dần dâng cao thì chúng tôi đã có phương án và hỗ trợ người dân bằng các phương tiện chuẩn bị và con người.
Di rời tài sản cũng như là di rời nhân dân đến những vùng an toàn như tôi nói là đây là ví dụ như đồn biên phòng hoặc là trường học hoặc là những nhà dân kiên cố trên cao đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đến thời điểm này, có thể đánh giá bão Talim không ảnh hưởng quá nhiều đến tỉnh Quảng Ninh như dự báo ban đầu.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo tiếp sau đây rất có thể sẽ có những đợt lũ từ thượng nguồn, nguy cơ xảy ra ngập úng kéo dài do hoàn lưu bão rộng, lượng mưa lớn.
Người dân tuyệt đối không chủ quan và phải chấp hành theo hướng dẫn của các lực lượng chức năng địa phương.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to ở vùng cổ.
đối tượng này có nốt ruồi cách một cm dưới sau đuôi lông bảy trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước

đối tượng này ca một cm dưới sau đuôi lông bảy trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước